Bộ Y tế đã ban hành quyết định sửa đổi, bổ sung văn bản trước đó về hướng dẫn tổ chức buổi tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Một trong những thay đổi đáng chú ý là mẫu giấy xác nhận đã tiêm vaccine COVID-19.
Cụ thể, mẫu mới được bổ sung các thông tin liên quan mũi tiêm liều cơ bản 3 mũi, liều bổ sung một mũi và liều nhắc lại 3 mũi theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Giấy xác nhận đã xác nhận tiêm vaccine covid 19 được cấp cho mỗi cá nhân sau khi thực hiện tiêm chủng vaccine theo quy định.
Căn cứ theo hướng dẫn của Bộ Y tế, sau khi kết thúc thời gian theo dõi sau tiêm chủng tại điểm tiêm, cơ sở tiêm chủng cung cấp giấy xác nhận đã tiêm vaccine COVID-19 theo mẫu cho người dân.
Việc cấp giấy xác nhận sau thời gian theo dõi ít nhất 30 phút sau tiêm chủng tại điểm tiêm nhằm mục đích đảm bảo người được tiêm không xảy ra các vấn đề như sốc, phản ứng với thuốc tiêm.
Như vậy, giấy xác nhận tiêm vaccine sẽ được cấp sau khi hoàn thành việc tiêm chủng.
Do đó, nếu người dân đã hoàn thành việc tiêm chủng nhưng chưa hoặc không được cấp giấy thì liên hệ đến nơi mà người dân đã tiêm để được hướng dẫn về vấn đề này.